Sáng ngày 27 tháng 9, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ hai đối tượng cầm đầu là Lê Thị Thanh Sáu.
Sinh năm 1990, ngụ tại quận Tân Phú, tp Hcm và Nguyễn Quốc Đạt sinh năm 1999, ngụ tại tỉnh Đồng Nai.
Cùng 6 đối tượng khác có liên quan để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Sáu và Đạt khai nhận cả hai thỏa thuận cùng nhau điều hành ổ nhóm lừa đảo.
Có sự phân công công việc rõ ràng và ăn chia lợi nhuận theo tỷ lệ 50-50.
Phương thức hoạt động của ổ nhóm này là giải danh nhân viên ngân hàng.
Gọi điện thoại để các bị hại theo danh sách dữ liệu khách hàng mà bọn chúng tìm mua được trên các trang mạng.
Để tư vấn các gói vay với lãi suất không đồng.
Trước khi nhận được các khoản vay theo nhu cầu, các bị hại phải đóng phí bảo hiểm cho bọn chúng.
Với số tiền 1.875.000 đồng cho gói vay từ 10 đến 50 triệu.
Hoặc 3 triệu 820 ngàn đồng cho gói vay từ 60 đến 100 triệu đồng.
Đến khi nhận được thẻ ngân hàng nhưng không rút được tiền.
Các bị hại liên lạc thì bọn chúng phản hồi do thẻ bị lỗi.
Và sẽ cử nhân viên đến tận nhà để giao tiền trực tiếp.
Nhưng sau đó bọn chúng cắt đứt liên lạc với các bị hại.
Đối tượng Sáu khai nhận bắt đầu hoạt động lừa đảo nói trên vào khoảng đầu tháng 7 cho đến nay.
Khám xét nơi làm việc của các đối tượng, công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu công an huyện Bình Chánh mời làm việc đối với 10 bị hại.
Với tổng số tiền đã bị bọn chúng chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 27 tháng 9, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ một xe tải vận chuyển.
Gần 8 tấn đường không có hóa đơn chứng từ.
Vào lúc 3 giờ ngày 27 tháng 9, trong quá trình tuần tra kiểm soát phòng chống buôn lậu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an thành phố Hồng Ngự.
Phối hợp phát hiện xe ô tô tải biển số 66C 61185 do Huỳnh Trung Hiếu.
sinh năm 1988, ngụ xã Mỹ Trà, thành phố Cao Lãnh điều khiển.
Và xe ô tô tải biển số 66C 09288.
Do Lê Tuấn Kiệt, ngụ phường 1 thành phố Cao Lãnh điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên tổ công tác tiến hành kiểm tra và phát hiện trên hai xe có 160 bao đường cát.
Nghi vấn đường cát nhập lậu từ Thái Lan, ước tổng trọng lượng khoảng 8 tấn.
Qua làm việc, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ các tăng vật phương tiện trên để xác minh điều tra làm rõ.
Ngày 27 tháng 9, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã khám nghiệm hiện trường vụ cháy ba xe container xảy ra.
Để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ khuya 26 tháng 9, người dân sống xung quanh bãi đậu xe này.
Phát hiện ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ lớn phát ra từ một chiếc xe container nằm trong bãi đậu xe.
Người dân liền tri hô để nhiều người đến dập lửa, đồng thời gọi điện báo cơ quan công an đến chữa cháy.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Tiền Giang.
Đã huy động 5 xe chữa cháy cùng với hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 9, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Tại hiện trường, vụ cháy đã thiêu rụi gần như hoàn toàn ba chiếc xe container đang đậu gần nhau.
Những người có xe đậu trong bãi này cho biết, các xe container bị cháy đã đậu ở đây nhiều ngày.
Trên xe chứa nhiều vỏ bình ga nên khi cháy đã phát ra nhiều tiếng nổ.
Được biết bãi đậu xe trên có diện tích khoảng 1.000 m hai, trong bãi có trên 40 xe container và xe tải.
Nguyên nhân cũng như thiệt hại của vụ cháy đang được cơ quan công an thống kê làm rõ.
Theo kế hoạch chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến ngày 30 tháng 9.
Thí sinh phải làm thủ tục xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời là trực tiếp tại các cơ sở đào tạo mà các em đã trúng tuyển đợt một năm nay.
Do đó thì những ngày này tại các trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh luôn đông đúc thí sinh.
Phụ huynh đến làm thủ tục nhập học.
Và tỷ lệ thí sinh nhập học ở một số đơn vị cũng ở mức khá cao.
Ghi nhận tại trường Đại học Công nghệ Tp Hcm, không khí nhập học tại trường những ngày này khá nhộn nhịp.
Đa phần các em đều đến rất sớm.
Nên trường đã bố trí hơn 300 thầy cô và sinh viên tình nguyện để hỗ trợ các bạn và phụ huynh tự đi lại làm thủ tục.
Năm nay công tác đón tân sinh viên nhập học được chuẩn bị chú đáo.
Số lượng sinh viên nhập học đạt nhiều tín hiệu khả quan. Cái số lượng nhập học tính đến giờ phút này là khoảng
Tân sinh viên trên.
Tổng số gần 10.000 chỉ tiêu của nhà trường.
Thì tôi cảm thấy là đây là một con số nó cũng nằm trong cái dự đoán của nhà trường.
Và bây giờ là còn khoảng vài ngày cuối nữa thôi.
Thì chúng tôi cũng đang rất là hy vọng là cái số lượng nó sẽ ổn.
Tuy nhiên nhà trường cũng đang tiếp nhận cái lượng hồ sơ xét tuyển bổ sung học bạ cho đến hết ngày 30 tháng 10.
Và sau đó thì nhà trường sẽ có những cái kế hoạch tổ chức đào tạo cho sinh viên ổn định và bắt đầu năm học mới.
Dù chưa đến hạn kết thúc là ngày 30 tháng 9.
Nhưng ngay từ bây giờ, rất nhiều trường đã công bố.
Xét tuyển bổ sung nhiều chỉ tiêu.
Theo quy định, điểm xét tuyển nguyện vọng bổ sung phải bằng hoặc cao hơn đợt một xét tuyển.
Vì thế, thí sinh lưu ý, ngoài tìm hiểu kỹ thông tin về chỉ tiêu, phương thức.
Cũng cần tham khảo điểm chuẩn đợt một để đăng ký xét tuyển các ngành với phương thức phù hợp.
Trường Đại học Hoa Sen chúng tôi công bố cái điểm chuẩn.
Thì theo đó thì điểm chuẩn từ 15 cho đến 18 điểm tùy từng ngành.
Thì trong cái đợt bổ sung này thì về cơ bản thì chúng tôi vẫn giữ cái mức điểm tham khảo đó.
Thế thì trong sắp tới, trong khoảng 4 ngày tới.
Thì chúng tôi tiếp tục theo dõi để coi thử là các bạn đã nhập học đến đâu.
Và đáp ứng được cái chỉ tiêu nhà trường.
Và chúng tôi sẽ tạm dừng tuyển sinh khi mà đã tuyển sinh đủ chỉ tiêu 4.000.
Trên tổng cái chỉ tiêu được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép.
Theo đánh giá của các trường đại học tại tp hcm.
Năm nay tỷ lệ ảo đã giảm mạnh so với nhiều năm.
Thể hiện qua số lượng thí sinh đã xác nhận nhập học đến thời điểm này.
Năm nay thí sinh phải xác nhận nhập học trên hệ thống của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Và bộ cũng mở rộng lọc ảo đối với các phương thức tổ hợp xét tuyển.
Tại vì với cái phương thức xét tuyển này.
Thì cái câu chuyện lọc ảo là lọc ảo cho tất cả các phương thức có thể có.
Do đó, bất kỳ một thí sinh nào dự thi, dự xét tuyển bằng một cái phương thức nào đó.
Thì đến cái lúc mà lọc ảo toàn quốc là đều nằm trong hệ thống về mặt nguyên tắc.
Cho nên không thể mà để một em mà trúng tuyển nhiều ngành, nhiều trường được.
Và như vậy là các trường.
Vơi bớt được, thậm chí là dứt điểm được cái nỗi lo về cái ảo.
Thời điểm này các cơ sở đào tạo đang khẩn trương tổ chức nhập học.
Đồng thời với quá trình thí sinh xác nhận nhập học.
Hoặc tổ chức nhập học sau quá trình thí sinh xác nhận nhập học trực tuyến.
Đồng thời nhắc nhở những thí sinh chưa nộp lệ phí xét tuyển.
Tiếp tục hoàn thành trách nhiệm nộp lệ phí xét tuyển trên hệ thống trực tuyến.
Thí sinh xác nhận nhập học trực tuyến đợt 1 trước 17 h ngày 30 tháng 9.
Thí sinh không thực hiện quy trình này coi như từ chối cơ hội học tập và trúng tuyển.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức tổng hợp.
Ngày 27 tháng 9, cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã tạm ngưng không cho xe tải và xe trên 16 chỗ lưu thông.
Để khắc phục sự cố cầu bị võng do đứt cáp nhịp chính trong quá trình thi công cống thoát nước.
Trước đó, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ khảo sát tại cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh.
Đã phát hiện tại nhịp chính dài 55,5 m có hiện tượng bị võng, dầm cầu xuất hiện các vết nứt kéo dài.
Sau khi đào đến độ sâu 1,8 mét so với mặt đất hiện trạng.
Thì phát hiện bó cáp giữ ứng lực của cầu bị cắt tại vị trí giao cắt với tổng hợp của hệ thống thoát nước.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố.
Chịu trách nhiệm về sự cố trên khi tổ chức thi công cống thoát nước.
Đồng thời phải lập phương án đảm bảo an toàn cho công trình, tránh nguy cơ hư hỏng nghiêm trọng và sụp đổ.
Cầu vượt Nguyễn Hữu Cảnh được đưa vào khai thác vào năm hai nghìn.
Cầu vượt có tổng chiều dài 618,29 m, bề rộng toàn cầu bằng 12,7 m.
Cầu được sửa chữa và kiểm định vào năm 2017.
5 năm qua, thu nhập người nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tăng ổn định.
Và thành phố kiểm soát được đáy nghèo của thành phố đạt 28 triệu đồng một người một năm.
Và đồng thời đã có 4 đến 5 chỉ số thiếu hụt.
Cơ bản hoàn thành và đây là một trong những nội dung đáng chú ý.
Được báo cáo tại hội nghị tổng kết thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững tp hcm.
Giai đoạn năm 2016 đến năm 2020 và năm hai nghìn.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, kết quả giảm nghèo giai đoạn vừa qua.
Đã tác động tích cực đến phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Sản phẩm sản xuất kinh doanh dịch vụ của người nghèo góp phần đáng kể.
Trong kết quả phát triển kinh tế chung của thành phố.
Nhất là góp phần hoàn thành chỉ tiêu xây dựng xã nông thôn mới.
Trên địa bàn thành phố, 56 trên 56 xã hoàn thành tiêu chí về hộ nghèo.
Thành phố đã hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch giảm nghèo hàng năm.
Và giai đoạn 2016-2020 hoàn thành mục tiêu cơ bản không còn hộ nghèo.
Theo chuẩn nghèo thành phố giai đoạn 2016-2020 và chỉ tiêu nghị quyết.
Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 10 về giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn 2016-2020 trước thời hạn.
Thành phố hiện còn hơn 36.600 hộ nghèo, chiếm 1,45% tổng hộ dân.
Và trên 19.500 hộ cận nghèo, chiếm 0,77% tổng hộ dân.
Giai đoạn 2021-2025, thành phố tiếp tục đẩy nhanh tiến độ giảm nghèo.
Không để tái nghèo, tạo điều kiện cho người nghèo, hộ nghèo, hộ cận nghèo thành phố.
Tiếp cận một cách tốt nhất các dịch vụ xã hội cơ bản, giáo dục đào tạo.
Y tế, việc làm, bảo hiểm xã hội, nhà ở, điều kiện sống và trợ giúp xã hội.
Nhằm cải thiện và nâng cao đời sống, bảo đảm giảm nghèo bền vững.
Phấn đấu đến cuối năm 2025, tp hcm cơ bản không còn hộ nghèo.
Theo tiêu chuẩn nghèo cả nước và còn dưới 0,5% hộ nghèo theo chuẩn nghèo thành phố.
Là một trong bảy thành phố được lựa chọn để đẩy mạnh hoạt động phòng chống HIVS.
Và hướng tới mục tiêu là chấm dứt bệnh S năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang đối mặt với nhiều vấn đề về điều trị dự phòng.
Trước phơi nhiễm HIV.
Và trước thực tế đó, sáng ngày 27 tháng 9, ngành y tế đã khởi động thí điểm dự án.
Điều trị dự phòng phơi nhiễm HIV từ xa tại 11 trên 33 cơ sở đang cung cấp dịch vụ điều trị PrEP.
Trong 6 tháng vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện gần 2.800 ca nhiễm HIV.
Trong đó nam giới chiếm 92%, 73% ca nhiễm thuộc nhóm nam quan hệ tình dục đồng giới.
Do tác động của dịch Covid-19, nhiều bệnh nhân HIV nói chung và khách hàng.
Đang sử dụng dịch vụ điều trị dự phòng trước phơi nhiễm HIV, còn gọi là PrEP nói riêng.
Đã không tiếp cận được các cơ sở y tế.
Vì vậy, việc khởi động thí điểm dự án điều trị dự phòng phơi nhiễm HIV từ xa.
Còn gọi là teleprep, giúp cho những người có nhu cầu thuận tiện tiếp cận dịch vụ.
Mà vì nhiều lý do khác nhau chưa thể đến phòng khám.
Hiện thành phố đã có 11 trên 33 cơ sở thí điểm Teleprep.
Khách hàng không cần tới trực tiếp phòng khám.
Bác sĩ và khách hàng sử dụng internet để khám tư vấn.
Việc cấp phát thuốc sẽ thông qua đơn vị vận chuyển.
Với mô hình này, các phòng khám có thể mở rộng phạm vi cung cấp dịch vụ PrEP.
Đa dạng hóa các mô hình điều trị PrEP, đảm bảo sự linh hoạt dễ tiếp cận.
Bảo mật thông tin, dự phòng HIV kịp thời cho các nhóm đối tượng.
Góp phần giúp thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu chấm dứt dịch bệnh S vào năm 2030.
Ngày 27 tháng 9 năm 2022 tại Khánh Hòa, Hải đoàn 32 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp ứng phó khi bão số 4 đổ bộ vào đất liền.
Và sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Hải đoàn 32 đã thành lập hai đoàn kiểm tra hướng dẫn từng cơ quan đơn vị.
Làm tốt công tác chống bão như tổ chức di chuyển lực lượng, cơ sở vật chất và phương tiện tàu thuyền.
Tiến hành cắt tỉa cây xanh, gia cố chằng buộc phòng chống tốc mái, chống sụt lún.
Chống sập, chống ngập, chống hư hại các công trình doanh trại, bảo đảm an toàn cho người và vũ khí.
Trang bị kỹ thuật, triển khai các tàu trực tại cảng trên biển sẵn sàng.
Làm nhiệm vụ khi có tình huống, duy trì liên hệ hệ thống thông tin liên lạc.
Các kênh mạng thông tin theo phương án, bảo đảm tốt cho chỉ huy điều hành lực lượng.
Liên tục cập nhật và thông báo diễn biến của bão, ra soát điều chỉnh bổ sung các phương án bảo đảm hậu cần kỹ thuật.
Bảo đảm kịp thời cho tàu thuyền xuất phát nhanh tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng đã phối hợp với các lực lượng tích cực kêu gọi, hướng dẫn ngư dân khẩn trương vào tránh bão.
Theo ghi nhận, đến 11 giờ ngày hôm nay, tất cả các lực lượng tàu thuyền đang thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Tại hải đoàn đã neo đậu an toàn tại khu neo tránh bão.
Tổ chức trực canh, trực thông tin liên lạc theo quy định, sử dụng các phương tiện kỹ thuật quan trắc.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Sáng nay, đại diện Cảng vụ Hàng hải tỉnh Kiên Giang cho biết.
Các phương tiện vận tải hành khách từ đất liền ra các đảo Nam Du, huyện Kiên Hải và thành phố Phú Quốc sẽ ngừng hoạt động.
Theo đó, để đảm bảo an toàn cho hành khách, các hãng tàu phà tuyến Rạch Giá Phú Quốc, Hà Tiên Phú Quốc, Rạch Giá Nam Du tạm ngừng hoạt động.
Thời gian từ 6 giờ ngày 27 tháng 9 cho đến khi thời tiết bình thường trở lại.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết đơn vị vừa tiếp tục điều chỉnh lịch chạy tàu tuyến Bắc Nam để tránh ảnh hưởng bão số 4, đảm bảo an toàn chạy tàu.
Theo đó, một số cung chạy tàu của SE22, đôi tàu khách thống nhất SE1, SE2, SE3, SE4 giữa Hà Nội, thành phố.
Hồ Chí Minh sẽ phải tạm dừng. Hành khách có vé đi tàu các hành trình bị hủy bỏ liên hệ nhà ga gần nhất để được đổi trả vé không thu phí.
Ngoài 5 sân bay Chu Lai, Đà Nẵng, Phù Cát, Phú Bài, Pleiku, Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố tiếp tục tạm ngừng khai thác thêm 5 cảng hàng không.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, gồm cảng hàng không Vinh, Đồng Hới, Tuy Hòa, Buôn Ma Thuột và Liên Khương.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, đảm bảo an toàn hoạt động bay, người và tài sản tại các cảng hàng không.
Sân bay, hạn chế tối đa các tác động tiêu cực đến khai thác bay, Cục Hàng không Việt Nam đã có công điện yêu cầu ứng trực 24 trên 24 giờ.
Thực hiện nghiêm quy trình ứng phó với bão, áp thấp nhiệt đới trong hoạt động hàng không dân dụng.
Các hãng hàng không cũng đã phát đi thông báo hủy hoãn nhiều chuyến bay đến và đi các sân bay Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu tạm ngừng khai thác.
Trong các ngày 27 và 28 tháng 9 để đảm bảo an toàn cho hành khách.
Nhiều chuyến bay cũng phải thay đổi giờ khởi hành.
Để tránh ảnh hưởng của bão. Đến sáng nay, Vietnam Airlines đã phải hủy 106 chuyến.
Bamboo Airways cũng phải hủy khai thác 24 chuyến bay, đồng thời điều chỉnh kế hoạch khai thác 25 chuyến bay khác.
Một số hãng bay cho biết hành khách trên các chuyến bay chịu ảnh hưởng sẽ được hỗ trợ theo chính sách dịch vụ của hãng.
Thưa quý vị, mặc dù cơn bão có trọng tâm là đi vào các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Song công an các đơn vị địa phương tại Nghệ An cũng đã chủ động triển khai các phương án, kế hoạch.
Tập trung lực lượng, phương tiện để sẵn sàng cho mọi tình huống, tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Công an Nghệ An đang chủ động nắm chắc diễn biến bão Noru và tình hình mưa lớn trên địa bàn.
Để chủ động tham mưu và chỉ đạo có phương án toàn diện ứng phó phù hợp, hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ, 3 sẵn sàng.
Phòng ngừa chủ động, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và hiệu quả, không để bị động bất ngờ.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực thực hiện hiệu quả các biện pháp.
Phòng chống mưa bão đối với gia đình và bản thân.
Nắm tình hình các hộ dân sinh sống tại cửa sông, ven biển, ven sông suối, các khu vực đồi núi có nguy cơ sạt lở đất.
Lũ ống, lũ quét, ưu tiên việc bố trí lực lượng ứng trực, sẵn sàng di rời đến nơi an toàn, đảm bảo an toàn.
Tính mạng tài sản cho người dân.
Để đảm bảo an toàn cho người dân trước siêu bão Noru, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện di rời dân quy mô lớn.
Và chính quyền địa phương, các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực chuẩn bị sẵn sàng lương thực, thực phẩm.
Thiết bị y tế và hàng hóa thiết yếu để phục vụ người dân trong suốt thời gian sơ tán tránh bão.
Tại trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam, một trong những địa điểm sơ tán tập trung ở thành phố Tam Kỳ.
Gần 400 người dân đã đến tránh bão.
Để đảm bảo sinh hoạt của người dân tại địa điểm sơ tán.
Chính quyền địa phương đã nhanh chóng lập danh sách để chuẩn bị lương thực.
Ngày 3 buổi, sáng, trưa và tối, các lực lượng sẽ hỗ trợ mang cơm đến cho bà con.
Phòng trường hợp bão diễn biến phức tạp và kéo dài, không thể di chuyển để cung cấp lương thực.
Chính quyền địa phương và các lực lượng cũng đã huy động nguồn lực chuẩn bị mì tôm và nước uống đưa về các kho ở những địa điểm sơ tán tập trung.
Đồng thời sẵn sàng lương thực dự trữ cho các khu vực bị cô lập sau bão nếu nước lũ dâng cao. Đoàn thanh niên tỉnh cũng đã huy động các nguồn lực của xã hội hóa và đặc biệt là đoàn viên thanh niên đóng góp để mà huy động cái nhu yếu phẩm cho bà con, đặc biệt ở nơi tập trung di dân ở các vùng.

Trong suốt quá trình người dân đi sơ tán, lực lượng tại chỗ sẽ luôn túc trực để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và bảo vệ tài sản cho người dân.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tiếp tục có công điện số 865 CDTTG ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương tập trung ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 4.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu phải đặt mục tiêu đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân lên trên hết.
Trước hết, trong chỉ đạo ứng phó nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Của nhân dân và nhà nước. Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành, cấp ủy.
Chính quyền các cấp ở địa phương và người dân tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Đồng thời không hoang mang, mất bình tĩnh trước diễn biến của bão.
Tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện các biện pháp ứng phó với bão số 4 với tinh thần khẩn trương.
Quyết liệt nhất, không để bị động bất ngờ.
Các tỉnh thành phố Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai.
Con Tum cần huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Cấp ủy các cấp tập trung lãnh đạo chỉ đạo, đình hoãn các cuộc họp chưa thật cần thiết.
Cấp bách để tập trung chỉ đạo triển khai chống bão số 4, đồng thời tập trung rà soát.
Cương quyết sơ tán triệt để tất cả người dân ở khu vực nguy hiểm, nhất là trên tàu thuyền, lồng bè.
Tròi canh thủy sản, khu vực ven biển, cửa sông trong các nhà máy yếu, không đảm bảo an toàn.
Nơi có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, ngập sâu trước khi bão đổ bộ vào.
Chủ động bố trí lực lượng đảm bảo an ninh an toàn, bảo vệ tài sản cho người dân.
Đảm bảo lương thực, nước uống, an toàn phòng chống dịch cho người dân tại nơi sơ tán đến.
Bên cạnh đó, tiếp tục ra soát phương tiện tàu thuyền, không để tàu thuyền hoạt động trong khu vực.
Có nguy cơ ảnh hưởng của bão, hướng dẫn bảo đảm an toàn cho tàu thuyền tại nơi neo đậu.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân thu hoạch lúa, hoa màu, thủy sản đến kỳ thu hoạch.
Trăng chống nhà cửa, trụ sở, kho tàng, cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ để hạn chế thiệt hại khi bão lũ.
Các địa phương kiểm soát việc đi lại, tổ chức phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ vào bờ để đảm bảo an toàn.
Tổ chức dự trữ lương thực thực phẩm tại những khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, sạt lở, chia cắt khi mưa lũ.
Bố trí lực lượng, phương tiện sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi có tình huống.
Nhất là cứu hộ cứu nạn trên biển, trên sông và những nơi bị chia cắt.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo.
Chủ động tổ chức triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị hỗ trợ địa phương ứng phó với bão.
Sơ tán dân, cứu hộ cứu nạn.
Công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó với bão Noru.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an trong buổi làm việc vào sáng nay.
Của Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an.
Theo báo cáo nhanh tình hình triển khai công tác ứng phó với bão Noru, công an các đơn vị địa phương đã chủ động.
Tích cực triển khai các mặt công tác công an ứng phó với cơn bão này.
Đặc biệt công an các địa phương nằm trong vùng dự báo bị ảnh hưởng của bão số 4.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương sơ tán người dân khỏi những nơi sung yếu.
Nguy hiểm khi bão đổ bộ, hỗ trợ người dân về chỗ ở, điều kiện sinh hoạt trong khi sơ tán.
Kết hợp với triển khai kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh bão Noru là cơn bão có cường độ rất mạnh.
Đề nghị các đơn vị thành viên ban chỉ đạo thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Về ứng phó với cơn bão số 4, tập trung lực lượng, phương tiện, nguồn lực trong khả năng sẵn có.
Để nhanh chóng hỗ trợ công an các địa phương ứng phó với bão, mưa lũ, theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ.
Chủ động triển khai các phương án, kế hoạch công tác công an, ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Gắn với công tác bảo đảm an ninh trật tự, triển khai các phương án phòng chống bão, mưa lũ trong chính cơ quan, đơn vị công an.
Bão số 4 mỗi lúc càng tiến gần vào nước ta, do đó các địa phương trong vùng bị ảnh hưởng đang khẩn trương hoàn thành công tác ứng phó.
Trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Với tinh thần chủ động khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão, giảm thiểu hậu quả thiệt hại đến mức thấp nhất.
Cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh miền Trung đang ứng trực, sẵn sàng xuất quân, hỗ trợ sơ tán người dân.
Ra khỏi tầm nguy hiểm của bão lũ, chiều cường, triển khai phương án cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xảy ra.
Tại đảo Lý Sơn khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 9, gió bão đã mạnh lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, kèm theo mưa to đến rất to.
Mưa bão đã làm gãy đổ một số cây cối trên tuyến đường trung tâm huyện.
Mưa to cũng gây ngập cục bộ.
Tại một số tuyến đường trũng thấp. Dự báo trong tối nay bão số 4 sẽ chính thức đổ bộ vào Lý Sơn với sức gió mạnh hơn kèm theo mưa to.
Huyện Lý Sơn đang đôn đốc phân công các lực lượng trực 24 trên 24 giờ để xử lý tình huống xảy ra.
Đồng thời khuyến cáo người dân không được ra đường khi mưa bão đổ bộ.
Tại Bình Định, trong bối cảnh bão số 4 đang chuẩn bị đổ bộ, lực lượng công an đã và đang khẩn trương chạy đua với thời gian.
Để góp phần hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả thiên tai.
Công an thành phố Quy Nhơn phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu Quy Nhơn và Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng.
Tuyên truyền vận động 104 hộ nuôi cá lồng bè rời bè vào đất liền để tránh bão.
Đồng thời vận động đưa 48 ghe thuyền của người dân thuộc khu phố 9 Hải Minh về tránh trú bão tại âu thuyền khu phố 10, phường Hải Cảng.
Mặc dù tỉnh Phú Yên không phải là địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 4.
Nhưng cấp độ thiên tai được cảnh báo ở cấp ba.
Các địa phương trong tỉnh đã sẵn sàng triển khai phương án sơ tán hơn 36.000 người dân.
Cụ thể khu vực ven biển do gió và nước biển dâng 15.630 người sơ tán do lũ, ngập lụt 17.909 người.
Sơ tán khu vực lũ quét sạt lở đất 2.582 người.
Tuy nhiên, một số người dân chủ quan cho rằng bão không vào, mưa ít, gió nhẹ nên không gia cố nhà cửa.
Do đó các địa phương phải tăng cường công tác tuyên truyền, vận động và hỗ trợ người dân.
Gia cố nhà cửa, những khu vực mất an toàn phải kiên quyết di rời.
Tại thôn Mỹ Quang Bắc, xã An Chấn, huyện Tuy An thì chúng tôi đã giúp nhân dân để mà đưa các cái thúng cũng như các cái tàu thuyền.
Phục vụ cho đánh bắt thủy hải sản và nơi trú ẩn an toàn.
Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã đưa được 5 cái thúng và 18 cái thuyền về nơi an toàn. Hiện.
Bây giờ thì cái số thúng cũng như là số tiền của bà con nhân dân còn ở dưới biển.
Rất là nhiều.
Lực lượng tôi cũng tiếp tục để mà đưa cái số này lên và tiếp tục sẽ triển khai các cái công tác khác.
Để mà giúp nhân dân để mà thực hiện cái công tác phòng chống cái cơn bão số 4.
Đóng chân trên địa bàn vùng biển, phần lớn người dân sinh sống và lao động bằng nghề chai lưới.
Để chủ động phòng chống trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 4.
Ban công an xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã kịp thời quán triệt tinh thần.
Phòng chống mưa bão theo phương châm ba sẵn sàng và bốn tại chỗ.
Chủ động xây dựng các phương án phòng chống mưa bão có thể xảy ra, tuyên truyền tới người dân.
Làm tốt công tác phòng chống mưa bão, vận động hướng dẫn người dân, nhất là các ngư dân hoạt động ven biển.
Thực hiện việc neo đậu tàu thuyền vào bờ tránh trú an toàn.